Tại thành phố Tam Kỳ, Hội Liên hiệp Phụ nữ tỉnh Quảng Nam đã tổ chức tọa đàm phòng chống bạo lực xâm hại phụ nữ và trẻ em năm 2019.
Theo thống kê, từ năm 2016 đến tháng 6 năm 2019, toàn tỉnh Quảng Nam có 52 vụ xâm hại trẻ em.
Từ năm 2013 đến tháng 10 năm 2018, trên địa bàn toàn tỉnh có 1.281 vụ bạo lực gia đình.
Số vụ ly hôn liên quan đến bạo lực chiếm 70%.
Tại buổi tọa đàm, các đại biểu đã nghe ý kiến của các cơ quan, đơn vị, đoàn thể tỉnh, địa phương và các cháu học sinh.
Về trách nhiệm, công tác phối hợp và đề xuất các giải pháp hiệu quả trong công tác phòng chống bạo lực, xâm hại phụ nữ và trẻ em trên địa bàn tỉnh trong thời gian tới.
Buổi tọa đàm là một trong các hoạt động hướng tới tháng hành động vì trẻ em năm 2019 với chủ đề.
Chung tay vì trẻ em nghèo, trẻ em dân tộc thiểu số, nhằm bảo đảm thực hiện tốt hơn quyền trẻ em, đặc biệt là trẻ em nghèo.